Tối ngày hôm qua 27 tháng 2, tại khu vực tượng đài Lý Thái Tổ đã diễn ra chương trình nghệ thuật.
Thăng Long Việt Nam bay lên do Nhà hát Chèo Hà Nội tổ chức với sự góp mặt của gần 100 ca sĩ, diễn viên.
Ngoài ra còn có các tiết mục ca múa nhạc ca ngợi quê hương, đất nước và Bác Hồ vĩ đại.
Nhằm chào mừng hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai.
Với sự góp mặt của gần 100 ca sĩ, diễn viên múa cùng các tiết mục được đầu tư công phu.
Như Mùa Xuân, Làng Lúa, Làng Hoa do ca sĩ Ngọc Khuê thể hiện.
Hát về Tổ quốc hôm nay do ca sĩ Quốc Phòng biểu diễn.
Chương trình đã đem đến cho người dân thủ đô và du khách quốc tế những cảm nhận rõ nét.
Vì một Hà Nội văn minh, thân thiện.
Tối nay rất đẹp, tôi yêu Hà Nội.
Ở đây có rất nhiều phương tiện giao thông, bạn biết đấy.
Tôi đã sống ở đây 25 năm, nhưng hôm nay rất thoáng đãng và bây giờ Hà Nội trông thật khác biệt.
Tôi thấy Hà Nội có rất nhiều tiềm năng để thu hút bạn bè quốc tế.
Con người ở đây rất hiền lành, nhiệt thành.
Có thể thấy các bạn có sự hỗ trợ rất tận tình.
Một thành phố xinh đẹp, đây sẽ là nơi với nhiều tiềm năng phát triển.
Tôi cảm nhận là giống như là Việt Nam đang vươn lên.
Đây là một cái cuộc vui lịch sử mà cả dân tộc đang là rất là vui mừng để đón cái cuộc gặp lịch sử này.
Hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên là dịp để Hà Nội cũng như Việt Nam.
Quảng bá nền văn hóa đa dạng, những tiềm năng về du lịch đang ngày một phát triển.
Đây là cơ hội để bạn bè quốc tế biết đến hình ảnh Việt Nam thân thiện, mến khách, ưa chuộng hòa bình.
Có khả năng tổ chức những sự kiện lớn quan trọng của thế giới.
Việt Nam các bạn có rất nhiều điều kiện tốt để trở thành nước chủ nhà.
Đăng cai những sự kiện quan trọng của quốc tế như hội nghị thượng đỉnh lần này.
Thủ tục đăng ký visa của các bạn rất nhanh gọn, tạo điều kiện thu hút du khách là người nước ngoài.
Khi nói chuyện với mọi người ở đây, tôi thấy các bạn rất thân thiện, hào hứng và hỗ trợ chúng tôi trong suốt quá trình làm việc.
Bạn biết đấy, hội nghị thượng đỉnh lần này đã thu hút hơn 3.000 phóng viên quốc tế.
Tôi nghĩ rằng đây là cơ hội quảng bá hiệu quả hình ảnh tươi đẹp về con người cũng như đất nước Việt Nam.
Ngoài các chương trình nghệ thuật được tổ chức tại vườn hoa Lý Thái Tổ và trên địa bàn thủ đô.
Theo chỉ đạo của lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Nhà hát ca mối nhạc Việt Nam sẽ tổ chức chương trình nghệ thuật có chủ đề Ánh dương mùa xuân.
Để phục vụ cho quốc yến mà Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Chiều đãi nhà lãnh đạo Kim Jong Un và đoàn đại biểu Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên thăm Việt Nam.